Kết thúc cuộc điện đàm kéo dài gần 2 tiếng đồng hồ vào tối ngày 12 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Nga Vladimir Putin, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Đức Olaf Scholz.
Đã nhất trí tiếp tục xúc tiến các cuộc tiếp xúc về vấn đề Ukraine trong thời gian tới.
Tại cuộc điện đàm, Tổng thống Putin đã thông báo với hai nhà lãnh đạo Pháp và Đức.
Về tình hình nhân đạo thực tế tại các khu vực Nga triển khai hoạt động quân sự đặc biệt.
Tại Donbass, miền đông Ukraine.
Ông nêu rõ các lực lượng an ninh Ukraine vi phạm nghiêm trọng các quy tắc của luật nhân đạo quốc tế.
Như là bắt con tin và sử dụng dân thường làm lá chắn, bố trí vũ khí hạng nặng.
Tại các khu dân cư gần bệnh viện, trường học.
Ngoài ra, hoạt động sơ tán dân thường qua các hành lang nhân đạo mà Nga mở ra cũng bị cản trở.
Tổng thống Putin kêu gọi Tổng thống Macron và Thủ tướng Scholz hối thúc chính quyền Ukraine.
Ngăn chặn các hành vi phạm tội như vậy.
Lãnh đạo ba nước cũng xem xét một số vấn đề liên quan đến các thỏa thuận.
Về hiện thực hóa các yêu cầu của Nga và nhất trí tiếp tục các cuộc tiếp xúc về các vấn đề Ukraine.